Theo báo cáo thịnh vượng của Knight Frank Anh, số người siêu giàu ở Việt Nam trong năm 2023 tăng 2,4% so với năm trước, lên 752 người.
Tốc độ gia tăng này khá cao trong khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Người siêu giàu là những cá nhân phải sở hữu khối tài sản từ 30 triệu USD trở lên, khoảng hơn 740 tỷ đồng.
Tính theo tỷ giá 24.820 đồng trên một USD của Vietcombank công bố ngày 13 tháng 3.
Tại Đông Nam Á, tốc độ gia tăng người siêu giàu của Việt Nam cao hơn nhiều so với mức tăng 0,8% của Thái Lan.
Nhưng thấp hơn mức 4,3% của Malaysia và 4,2% của Indonesia hay 4% của Singapore.
Tuy nhiên, theo Knight Frank, từ năm 2023 tới 2028, tốc độ gia tăng người siêu giàu tại Việt Nam nhanh hàng đầu thế giới.
Đứng thứ năm tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Với mức tăng 30%, chỉ xếp sau Ấn Độ tăng 50,1%, Trung Quốc 47%, Thổ Nhĩ Kỳ 42,9%, Malaysia.
Tốc độ gia tăng người siêu giàu của Việt Nam được dự báo cao hơn Hàn Quốc, Hồng Kông, Trung Quốc, Singapore trong giai đoạn 2023.
Cũng theo công ty tư vấn và kinh doanh bất động sản toàn cầu có trụ sở tại London.
Giới nhà giàu và siêu giàu châu Á vẫn dành sự quan tâm đặc biệt cho đầu tư xa xỉ.
Việc nhập khẩu đồ xa xỉ tại Việt Nam được ghi nhận tăng rất cao, nhất là với xe sang, trang sức.
Tốc độ tăng trưởng người siêu giàu tại Việt Nam được ghi nhận khá cao trong bối cảnh nền kinh tế Việt Nam tăng trưởng khá tốt.
So với thế giới và tầng lớp trung lưu tăng mạnh.
Danh sách người siêu giàu Việt không được Knight Frank công bố.
Tuy nhiên, trên sàn chứng khoán có khoảng 180 doanh nhân và người liên quan có tài sản quy từ cổ phiếu có giá trị trên 30 triệu USD.
Trong đó có 6 tỷ phú USD.
Theo Forbes, trong danh sách tỷ phú.
USD thế giới tính đến ngày 13 tháng 3, Việt Nam có 6 đại diện với tổng giá trị tài sản đạt 14 tỷ USD.
Ông Phạm Nhật Vượng, Chủ tịch tập đoàn Vingroup đứng đầu danh sách.
Trong đó, ông Phạm Nhật Vượng có khối tài sản 4,4 tỷ USD.
Chủ tịch Vietjet Air Nguyễn Thị Phương Thảo ở vị trí số 2 với 2,8 tỷ USD.
Chủ tịch Hòa Phát Trần Đình Long đứng ở vị trí số 3 với 2,6 tỷ USD.
Chủ tịch Techcombank Hồ Hùng Anh, Chủ tịch Thaco Trần Bá Dương.
Chủ tịch Masan Nguyễn Đăng Quang lần lượt ở các vị trí tiếp theo với 1,8 tỷ USD, 1,2 tỷ và 1,2 tỷ USD.
So với bảng xếp hạng năm 2022, số lượng tỷ phú USD của Việt Nam giảm một người.
Chủ tịch Novaland Bùi Thành Nhơn rớt khỏi danh sách khi cổ phiếu Novaland giảm mạnh trong năm 2022 và 2023.
Đầu năm 2022, ông Bùi Thành Nhơn có tài sản 2,9 tỷ USD.
Danh sách 752 người siêu giàu Việt trong năm 2023 không được Knight Frank công bố.
Tuy nhiên, trên sàn chứng khoán có khoảng 180 doanh nhân và người liên quan có tài sản quy từ cổ phiếu có giá trị trên 30 triệu USD và là người siêu giàu.
Ngoài 6 tỷ phú USD trên, còn hàng loạt người liên quan với các tỷ phú này như vợ ông Phạm Nhật Vượng, bà Phạm Thu Hương.
Nắm giữ lượng cổ phiếu có giá trị tính tới ngày 13 tháng 3 là 7.700 tỷ đồng. Bà Vũ Thị Hiền và ông Trần Đình Long 12.300 tỷ đồng.
Bà Nguyễn Thị Thanh Thủy, vợ ông Hồ Hùng Anh, 7.860 tỷ.
Bà Nguyễn Hoàng Yến, vợ ông Nguyễn Đăng Quang, 3.540 tỷ đồng.
Cũng tính tới ngày 13 tháng 3, các doanh nhân, cổ đông lớn của các doanh nghiệp lớn như ông Đỗ Anh Tuấn Sunshine.
Có tài sản quy ra từ cổ phiếu trị giá 23.600 tỷ đồng. Ông Hồ Xuân Năng, Vicostone, 8.700 tỷ đồng.
Ông Trương Gia Bình FPT 9.090 tỷ đồng, ông Ngô Chí Dũng VPBank 6.200 tỷ đồng, bà Trương Thị Lệ Khanh Thủy sản Vĩnh Hoàn 7.400 tỷ đồng.
Ông Đặng Thành Tâm, KBC 5.150 tỷ đồng. Ông Nguyễn Văn Đạt, Bất động sản Phát Đạt 8.260 tỷ đồng.
Ông Đào Hữu Huyền, Hóa chất Đức Giang, 9.070 tỷ đồng. Ông Nguyễn Đức Tài, Thế giới di động, 4.200 tỷ đồng.
Bên cạnh đó là lãnh đạo và cổ đông cá nhân lớn nhất tại một số doanh nghiệp như Garrett, Recop, Ngân hàng ACB.
Chứng khoán SSI, Hado Group, Công ty VNZ, Hoàng Anh Gia Lai, Ngân hàng Sacombank.
Bonjour Anamai, đồ nội y, thể thao và phụ kiện thời trang nữ. Bên cạnh đó là các gia đình như Đoàn Quốc Việt, BIM Group, Trần Kim Thành, Trần Lệ Nguyên, Kido, Vưu Khải Thành, Bitis, Lê Văn Kiểm, Golf Long Thành, Nguyễn Hoàng Tuấn, Sơn Kim, Lý Ngọc Minh, Sứ Minh Long, Trần Thanh Hải, Trần Thị Lệ, Nutifood, Nguyễn Chí Tân, Kim Đan, Nguyễn Thị Mai Phương, Tân Á Đại Thành.
Ông Phạm Nhật Vượng lọt top 30 người giàu nhất hành tinh.
Bài viết mới trên trang tài chính quốc tế Bloomberg tính toán tài sản của tỷ phú Phạm Nhật Vượng.
đã tăng thêm 39 tỷ USD, đạt 44,3 tỷ USD sau màn ra mắt ấn tượng của VinFast trên sàn Nasdaq.
Với con số này, tỷ phú Phạm Nhật Vượng sẽ lọt top 30 trong danh sách tỷ phú của Bloomberg.
Trước đó vào lúc 20 giờ ngày 15 tháng 8 năm 2023 giờ Việt Nam, VinFast đã rung chuông ra mắt trên Nasdaq Global Select Market, chính thức trở thành công ty niêm yết đại chúng có tầm vóc toàn cầu.
Công ty có giá trị vốn hóa hơn 23 tỷ USD, hoạt động dưới pháp nhân VinFast Auto Ltd.
với mã giao dịch VFS. Sự kiện rung chuông trên sàn chứng khoán Nasdaq diễn ra ngay sau khi VinFast hoàn tất thành công giao dịch hợp nhất kinh doanh với Black Spade Acquisition Co ngày 14 tháng 8 năm 2023.
VinFast được thành lập năm 2017, nhưng các tổ chức xếp hạng không đo lường do doanh nghiệp mới thành lập, chưa có căn cứ xác định giá trị.
Tuy nhiên, khi cổ phiếu VFS được giao dịch trên Nasdaq, ngay lập tức phần tài sản của ông Vượng được tính toán lại với phần tăng thêm từ định giá mới của VinFast.
Cổ phiếu của nhà sản xuất ô tô điện lớn nhất Việt Nam đã tăng 255% trong phiên giao dịch đầu tiên trên Nasdaq, chốt phiên ở mức hơn 37 USD.
Diễn biến này cũng bổ sung 39 tỷ USD vào giá trị tài sản ròng của Chủ tịch Phạm Nhật Vượng, nâng mức tài sản của người giàu nhất Việt Nam lên mức 44,3 tỷ USD, theo Bloomberg Billionaires Index.
Ông Phạm Nhật Vượng cũng gia nhập nhóm những người giàu nhất châu Á theo thông tin mới nhất từ Forbes.
Forbes ước tính giá trị tài sản ròng của ông Phạm Nhật Vượng đã tăng lên 44,5 tỷ USD.
Sau phiên giao dịch hôm qua, lọt top 30 tỷ phú giàu nhất hành tinh và thứ năm tại châu Á.
Sau hai tỷ phú Ấn Độ Mukesh Ambani, Gautam Adani, người giàu nhất Trung Quốc là Chung Thiểm Thiểm, chủ tịch tập đoàn đồ uống Nongfu Spring và vượt lên trên Trương Nhất Minh, ông chủ của ByteDance TikTok hiện có 45 tỷ USD.
Tuy nhiên, con số này vẫn chưa được cập nhật trên danh sách The Real Time Billionaires của Forbes.
Con số này trước đây không bao gồm cổ phần của ông Phạm Nhật Vượng trong VinFast, nhà sản xuất ô tô do ông thành lập.
Theo bản cáo bạch mới nhất của VinFast,
Các cổ đông liên quan tới Chủ tịch Vingroup Phạm Nhật Vượng kiểm soát gần 2,3 tỷ cổ phiếu VFS sau sáp nhập, tương ứng với
Trong đó Vingroup là cổ đông lớn nhất, nắm 51% vốn của VinFast.
Tuy nhiên, theo Bloomberg, các giao dịch liên quan đến SPAC, công ty thâu tóm, sáp nhập hay công ty séc trắng giúp đẩy nhanh tiến trình IPO niêm yết.
Gần đây đã có những phiên giao dịch bùng nổ ban đầu, nhưng ngay sau đó là đà giảm mạnh khi các nhà giao dịch tìm kiếm lợi nhuận nhanh chóng.
Sau phiên 15 tháng 8, công ty xe điện lớn.
Nhất Việt Nam có quy mô vốn hóa hơn 85 tỷ đồng.
Vốn hóa thị trường là giá trị của tổng số cổ phiếu đang lưu hành của một công ty được niêm yết trên sàn chứng khoán.
Vốn hóa cao hay thấp phụ thuộc vào lượng cổ phiếu đang lưu hành và thị giá của nó.
Khi giá cổ phiếu tăng lên thì vốn hóa thị trường tăng theo và ngược lại.
Chỉ tiêu vốn hóa được dùng để đánh giá mức độ quan tâm và sự kỳ vọng của thị trường với một doanh nghiệp.
VinFast được dự báo doanh số năm nay đạt khoảng 45.000 đến 50.000 xe.
Công ty này đã bắt đầu xây dựng một nhà máy ở Bắc Carolina, Mỹ vào tháng trước.
Nhà máy có công suất 150.000 xe mỗi năm trong giai đoạn 1 và sẽ đi vào vận hành từ năm 2025.
Cuối tháng 4 năm nay, Vingroup và ông Phạm Nhật Vượng cho biết sẽ tài trợ và cho VinFast vay 2,5 tỷ USD để bổ sung nguồn vốn kinh doanh.
Khoản tiền này sẽ được giải ngân trong một năm tới.
Trong đó, Chủ tịch Vingroup hiến tặng 1 tỷ USD.
Vingroup tài trợ không hoàn lại 500 triệu USD, đồng thời cho VinFast vay 1 tỷ USD, thời hạn tối đa 5 năm.
Ông Phạm Nhật Vượng lần đầu vào danh sách tỷ phú của Forbes vào năm 2013 với khối tài sản 1,5 tỷ USD, đứng thứ 974.
Liên tiếp 11 năm sau đó, ông luôn giữ vị trí là tỷ phú giàu nhất Việt Nam. Giai đoạn.
2021-2022, mức tài sản cao nhất ông được ghi nhận là gần 8 tỷ USD.